Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chính phủ đã thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2019.
Các thành viên chính phủ đánh giá trong bối cảnh kinh tế thế giới phục hồi chậm và nhiều rủi ro.
Trong nước chịu nhiều ảnh hưởng bởi thiên tai, bão lũ và nhiều sự cố khó lường.
Song tình hình kinh tế xã hội tiếp tục đạt được nhiều kết quả.
Lạm phát được kiểm soát ở mức thấp, tín dụng tiếp tục tăng trưởng với chất lượng được cải thiện.
Mặt bằng lãi suất tương đối ổn định, tỷ giá và thị trường ngoại tệ diễn biến ổn định.
Dự trữ ngoại hối tăng, thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI tiếp tục tăng cao.
Các lĩnh vực lao động, việc làm, an sinh xã hội, phúc lợi xã hội, chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Và các lĩnh vực xã hội khác được quan tâm và đạt nhiều kết quả tích cực, công tác cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh tiếp tục được đẩy mạnh và thu được nhiều kết quả.
An ninh chính trị và trật tự xã hội được bảo đảm.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng nhấn mạnh đã đến lúc nhân dân muốn nhìn thấy kết quả hoạt động của chính phủ.
Các cấp các ngành bước đầu vào cuộc để xử lý công việc bước đầu có kết quả rất đáng mừng.